Như thế nào? Xin mời nhà báo Mạc Văn. Thực ra cái chạy chức chạy quyền mà bây giờ không chỉ có chạy chức chạy quyền đâu.
Chạy quy hoạch, chạy luân chuyển, chạy phiếu bầu, chạy tín nhiệm, rất nhiều cái kiểu chạy.
Thì khi đã nói đến như thế, đây là một hành động tiêu cực.
Và thực tế trong nhiệm kỳ vừa qua chúng ta thấy rất rõ.
Tại sao trong một nhiệm kỳ mà có tới hơn 70 cán bộ diện trung ương quản lý bị thi hành kỷ luật?
Trong đấy có rất nhiều trường hợp.
Do những cái sai phạm trong công tác cán bộ mà điển hình rõ nhất là Trịnh Xuân Thanh.
Một cán bộ như thế, vi phạm rõ như thế, đang trong quá trình xử lý.
Mà lại đi rất nhiều con đường để lên được đến phó chủ tịch.
Thì rõ ràng đây là chạy chức chạy quyền.
Nhưng chạy ai, chạy như thế nào?
Thì cái vấn đề này không phải bây giờ mới đặt ra.
Mà trong một cái hội nghị tổng kết ngành tổ chức xây dựng Đảng.
Đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã đặt vấn đề này.
Trong xã hội cứ râm ran chuyện chạy chức chạy quyền.
Thì bây giờ ngành tổ chức xây dựng Đảng phải trả lời cho.
Chạy ai và ai chạy.
Cho nên cái quy định 205 ra đời đáp ứng được mong đợi của nhân dân.
Trước cái thềm đại hội.
Tôi thì tôi nghĩ nó đơn giản thế này thế này.
Những người chạy ấy là những người nó cứ thiếu thiếu cái gì đó.
Có thể nó thiếu về phẩm chất.
Có thể nó thiếu về năng lực.
Có thể nó thiếu cái bằng cấp.
Có thể nó thiếu một cái uy tín cái gì đó.
Thế thì người ta cố gắng chạy.
Để người ta bù đắp vào cái phần thiếu của mình.
Thế thì lúc đầu ấy, nó chỉ một số ít thôi.
Nhưng mà nó chết dở cái là gì?
Những người có phẩm chất.
Những người có năng lực.
Hay nói cách khác, những người có tư cách.
Thì không ai người ta chạy cả.
Nhưng mà vì mình không chạy.
Cho nên cái ông đó thiếu.
Tức là nó kém hơn mình.
Nó đi chạy thì nó lại được.
Thế từ đó.
Cho nên là nó lại lan tỏa ra.
Cả những cái người đủ rồi.
Cũng vẫn phải chạy.
Bởi vì không, nếu mà cứ ngồi đấy mà không chạy.
Thì những cái thằng thiếu.
Nó kém mình.
Nó lại được, nó lại ngồi lên trên đầu mình.
Thế cho nên nó trở thành, nó lan rộng ra, lan rộng ra.
Và cuối cùng là cả những người.
Thiếu cũng chạy.
Những người đủ cũng chạy.
Và nó trở thành một cái gì.
Một cái rất bức xúc trong xã hội.
Nhưng mà rõ ràng ở đây tức là chúng ta thấy có hai vế.
Như là nói là chạy chạy ai đấy.
Thế còn ai chạy?
Và cái vấn đề.
Là chắc chắn là có người nhận.
Thì nó mới có.
Điều đó là chắc chắn là có.
Nếu bây giờ chúng ta.
Xem lại cái văn kiện đại hội 12.
Thì đại hội 12 đã chỉ rất đầy đủ.
Trong thực tiễn.
Phải nói là có cái chuyện đó chứ không được không.
Rõ ràng là đang gây bức xúc.
Và cái điều đó thì nó ảnh hưởng như thế nào?
Đối với vai trò.
Và cái sự nghiệp lãnh đạo của Đảng.
Thứ nhất là làm mất niềm tin của nhân dân.
Mà khi niềm tin đã mất rồi.
Thì mất tất cả.
Nhưng đồng chí Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước đã nói.
Cái nguy hiểm nhất của chúng ta.
Là làm mất niềm tin của nhân dân.
Cái thứ hai là những người không đủ trình độ năng lực.
Vào bộ máy.
Thì rõ ràng là bộ máy không thể mạnh được.
Bộ máy không thể khỏe được.
Mà như Bác Hồ đã nói.
Cán bộ là cái gốc của mọi công việc.
Muôn việc thành công hoặc thất bại.
Đều do cán bộ tốt hoặc kém.
Thế mà cán bộ kém vào bộ máy.
Thì làm sao bộ máy lãnh đạo được.
Tôi thấy nó còn có một cái nguy hiểm thế này này.
Chính là những người thiếu phẩm chất.
Thiếu năng lực.
Thậm chí thiếu cả uy tín.
Mà người ta đã chạy.
Thì cuối cùng người ta được lên chức này chức nọ.
Thì như vậy.
Cái lớn nhất mà tôi cho.
Cái mất lớn nhất.
Mà tác động ảnh hưởng lớn nhất.
Đó là gì?
Nó làm thui chột đi.
Nó triệt tiêu cái động lực phấn đấu.
Của những cái người tốt.
Những cái người chân chính.
Những cái người có phẩm chất năng lực.
Rõ ràng là đây là một cái vấn đề.
Mà gây bức xúc trong dư luận.
Trong nhân dân.
Và chúng ta thấy trong thời gian qua.
Thì cũng đã có.
Rất nhiều.
Cái đồng chí lãnh đạo.
Đảng cao cấp.
Đã bị kỷ luật.
Có thể là bị như xử lý hình sự.
Và khi xử lý.
Thì bộc lộ ra rằng là.
Đã có khuyết điểm.
Mà vẫn tiếp tục.
Là được nâng chức.
Thế thì chúng ta thấy ở đây là.
Rõ ràng là đây.
Cái việc lạm chức vụ.
Nó rất là lớn.
Và trong cái quy định 205.
Thì cũng đã nói đến.
việc kiểm soát quyền lực
Thì các ông có thể nói.
Phân tích rõ hơn.
Về cái việc kiểm soát quyền lực này như thế nào?
Quy định của Bộ Chính trị.
Là xác định rõ.
Của từng cơ quan.
Của từng tổ chức.
Của từng cá nhân.
Có thẩm quyền.
Anh phải làm cái gì?
Tức là quy định của Bộ Chính trị.
Anh được làm cái gì?
Và yêu cầu.
Anh phải làm cái gì?
Và quy định.
Anh không được làm cái gì.
Thì nó rõ.
Thế như vậy là gì?
Sau này tôi cứ lấy cái này.
Untuk apa?
Tôi kiểm tra.
Atau apa?
Cái này không được.
Đã cấm rồi.
Tại sao anh lại làm?
Đấy là thứ nhất.
Thứ hai là.
Cái này việc này.
Trong quy định của Bộ Chính trị.
Quy định là.
Anh phải thực hiện thế này.
Thế tại sao anh không thực hiện đúng như này?
Đấy, cho nên cái lần này là.
Bộ chỉ quy định rất rõ.
Cả tập thể.
Cả cá nhân.
Nhất là người đứng đầu.
Thế thì đây chính là.
Một cái cơ sở.
Để sau này.
Chúng ta theo dõi.
Chúng ta kiểm tra.
Chúng ta áp vào.
Coi như đây như một cái thước ấy.
Ta áp vào.
Để như vậy.
Rõ ràng nó sẽ có tác dụng rất tốt.
Thì lâu nay ta vẫn nói là.
Công tác cán bộ.
Là công tác về con người.
Nó một công tác.
Rất phức tạp.
Rất nhạy cảm.
Và cái quy định.
205 của Bộ Chính trị.
Thì nói rất rõ hai mảng.
Kiểm soát quyền lực.
Trong công tác cán bộ.
Chống chạy chức chạy quyền.
Quyền lực trong công tác cán bộ.
Tức là thẩm quyền.
Của những cơ quan.
Làm công tác cán bộ.
Nếu như anh làm.
Đúng thẩm quyền của mình.
Thì rõ ràng.
Anh chấp hành tốt.
Các quy định của Đảng.
Của nhà nước.
về công tác căn bộ
Thì coi như đấy là.
Cái điều tuyệt vời.
Không cần bàn.
Nhưng vấn đề bàn đây này.
Anh lạm dụng.
Cái thẩm quyền của anh.
Để anh thực hiện.
Cái ý đồ cá nhân của anh.
Trong công tác cán bộ.
Nhưng một vấn đề đặt ra là.
Ai kiểm soát?
Tôi thấy đây là vấn đề rất là lớn.
Quyết tâm của Đảng là như thế.
Ý chí của Đảng là như thế.
Nhưng bây giờ trong thực tiễn.
Ai kiểm soát?
Quyền lực trong công tác cán bộ.
Ai là người kiểm soát?
Thì trong nghị định 205.
Thì tôi thấy nói lên ba chủ thể.
Thứ nhất là.
Tập thể cấp ủy lãnh đạo.
Cơ quan đơn vị địa phương.
Thứ hai là.
Cơ quan tham mưu.
Về công tác cán bộ.
Cơ quan làm công tác cán bộ.
Thứ ba là.
Nhân sự trong công tác cán bộ.
Thì vấn đề này thì.
Rất nhiều lần đồng chí Tổng Bí thư nói là.
Phải làm rõ.
Ai chạy chạy ai.
Tức là những nhân sự.
Đang được xếp vào trong công tác cán bộ.
Để bổ nhiệm, để quy hoạch.
Ở đây là chạy cơ quan làm công tác cán bộ.
Chạy cơ quan đảng xã hội.
Nhưng vấn đề bây giờ.
Ai kiểm soát?
Cơ quan làm một cán bộ.
Thì tôi rất đồng tình với cái quy định 205.
Trong đó có nói ở cái điều 3.
Nói là phải tăng cường cái vai trò.
Kiểm tra giám sát của các cơ quan cấp trên.
Cấp ủy cấp trên.
Cơ quan tham mưu về công tác cán bộ cấp trên.
Đối với cấp dưới.
Phải tăng cường giám sát.
Chúng ta vừa.
Yêu cầu cái tinh thần tự giác.
Của mỗi cán bộ đảng viên.
Không tham quyền tham vọng.
Không chạy chức chạy quyền.
Nhưng đó là đối với những cán bộ đảng viên có ý thức tốt.
Còn những đồng chí.
Còn những thành phần cơ hội.
Thì mình có nói như thế nào đi chăng nữa.
Thì họ vẫn cơ hội, họ vẫn chạy.
Và ngay ở trong cơ quan làm công tác tổ chức cán bộ.
Là những người được tuyển chọn rất tốt.
Nhưng cũng có những trường hợp.
Vì động cơ cá nhân.
Hoặc là vì những mối quan hệ riêng tư.
Cho nên tôi thấy này.
Phải tăng cường công tác kiểm tra giám sát.
Về công tác cán bộ của cấp ủy cấp trên.
Đối với cấp dưới.
Thực tiễn vừa rồi chúng ta thấy rất nhiều địa phương.
Nếu không có chỉ đạo của ông chí Tổng Bí thư.
Thì chúng ta không thể làm.
Cái vụ Trịnh Xuân Thanh đến nơi đến chốn như thế.
Nếu không có sự kiểm tra giám sát.
Sự vào cuộc quyết liệt.
Của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Thì một số tình trạng chạy chức chạy quyền.
Thí dụ như Hốt Gơn ở Thanh Hóa.
Thí dụ như con có một đồng chí.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy Quảng Nam.
Thì không thể đi đến cuối cùng được.
Phải tăng cường cái sự giám sát của cấp trên.
Cái điều mà tôi mong muốn.
Và nghĩ rằng.
Quy định này muốn hiệu lực hiệu quả.
Thì chúng ta phải tăng cường công tác kiểm tra giám sát.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Có nói là cần phải nhốt quyền lực.
Trong lồng cơ chế.
Chúng ta hiểu cái điều đó là như thế nào?
Xin mời ông Đức Hải.
Trước hết chúng ta hiểu cơ chế là gì.
Chúng ta vẫn cứ nói là.
Cơ chế chính sách.

Cuối cùng là thế này này.
Cơ chế nó là được cụ thể hóa.
Bằng quy định.
Bằng quy chế.
Bằng quy trình.
Mà đã là quy định là phải thực hiện.
Đã là quy chế phải thực hiện.
Thế nhưng mà cái lồng cơ chế nó thế nào?
Thì tôi lại rất thích cái ý.
Đồng chí Phạm Minh Chính.
Trưởng ban tổ chức trung ương.
Có cụ thể hơn một bước là gì?
Làm thế nào ấy là để cái lồng cơ chế này.
Phải được cả.
Hệ thống chính trị cùng tham gia.
Đan cái lồng này.
Và như vậy đấy chính là gì?
Chính là giám sát của tổ chức đảng.
Giám sát của cơ quan nhà nước.
Giám sát của mặt trận.
Các tổ chức chính trị xã hội.
Và giám sát của nhân dân.
Nhưng mà tôi cũng lại phải nói thêm một chút là thế này này.
Mặc dù thời gian qua.
Không phải chúng ta thiếu cơ chế.
Quá nhiều cơ chế.
Bao nhiêu luật ra.
Bao nhiêu quy định.
Bao nhiêu quy chế.
Bao nhiêu quy trình ra.
Thế nhưng mà nó chỉ giải quyết được một mặt.
Cái gốc của vấn đề.
Nó chính là con người thực hiện cơ chế.
Nếu con người tốt.
Vì cái chung.
Thì thậm chí chưa có cơ chế.
Chưa có quy định nào cả.
Cái người đó, người cán bộ đó.
Người ta luôn luôn tìm mọi cách.
Để thực hiện cho nó đúng.
Cho nó tốt.
Nó vì cái trách nhiệm chung.
Vì lợi ích của đảng.
Của nhân dân.
Còn nếu mà cái người cán bộ nó không tốt ấy.
Thì mặc dù.
Quy trình thế này.
Thì người ta cũng lại luôn luôn tìm mọi cách.
Để người ta luồn.
Người ta lách.
Người ta chui qua những cái kẽ hở của nó.
Bởi vì cũng thực tế cho thấy là.
Chẳng có cái quy định.
Cái quy chế nào.
Mà nó lại không có chỗ hở cả.
Tức là con người đây là cái vấn đề then chốt.
Nhưng mà chúng ta làm thế nào?
Để có thể thực hiện được các cái quy định 205 này.
Để cho nó có một cái kết quả tốt nhất.
Tôi muốn nói tiếp cái ý của anh Hà.
Mấu chốt là con người.
Đúng là con người.
Nhưng con người tôi muốn nói một cái cụ thể.
Con người đây là ai?
Thì như đồng chí Tổng Bí thư đã nói.
Con người đây chỉ có hai con người.
Một là ai chạy.
Hai là chạy ai.
Ai chạy tức là những cán bộ.
Tìm mọi cách để leo lên.

các vị trí cao hơn
Thứ hai là những người làm công tác.
Tổ chức cán bộ.
Tham mưu cho Đảng về công tác tổ chức cán bộ.
Thì chỉ có hai thôi.
Mà như lúc nãy chúng ta đã nói là nhốt quyền lực vào trong lồng cơ chế.
Cơ chế đây là gì?
Quyền lực là thẩm quyền của anh được giao.
Nhưng vì anh làm vượt thẩm quyền của anh.
Cho nên bây giờ phải nhốt nó vào trong lồng cơ chế.
Lồng cơ chế ở đây là.
Các quy định, các văn bản.
Của Đảng, nhà nước.
Anh thực hiện trong cái khuôn khổ đấy.
Anh không được vượt qua nó.
Nếu anh vượt qua nó.
Thì tôi xử lý.
Muốn để người ta không chạy được.
Thì một cái phương châm.
Theo tôi nghĩ là anh phải công khai.
Phải minh bạch tất cả các khâu trong công tác cán bộ.
Như tôi vẫn thường hay nói đùa với anh em.
Các cơ quan làm công tác cán bộ.
Là phải mở rộng hết cửa trước ra.
Người ta biết, dân biết.
Trong nhà anh làm việc gì?
Anh chuẩn bị cán bộ như thế nào?
Dân biết để dân giám sát.
Để dân cung cấp thông tin cho anh.
Anh vừa mở rộng cửa trước.
Nhưng anh phải đóng chặt hết tất cả các cửa sau lại.
Để những anh nào.
Có ý đồ chạy cửa sau.
Không cần cửa để mà chạy.
Tức là con người, tức là chính bản thân những người làm công tác cán bộ.
Anh phải thật sự trong sáng.
Anh phải thật sự liêm khiết.
Anh không để cho người chạy cửa sau.
Thì chúng ta sẽ thực hiện tốt được cái quy định này.
Tôi nhiều năm tôi ở ban tổ chức trung ương.
Tôi phải nói là chưa có một.
Nhiệm kỳ đại hội nào.
Như cái nhiệm kỳ đại hội 12 này.
Riêng Trung ương đã ban hành.
Tới 4 nghị quyết và một quy định.
Ban Chấp hành Trung ương đã ban hành.
Còn Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Ban hành hơn một.
Cái văn bản.
Để cụ thể hóa những vấn đề.
Thực chất là thể chế đấy.
Thực chất là cơ chế.
Làm thế nào?
Càng công khai bao nhiêu.
Càng dân chủ bao nhiêu.
Càng minh bạch bao nhiêu.
Thì bao giờ cũng là cái tốt.
Còn tất cả tập thể hay cá nhân.
Anh phải đều tập trung.
Vào một cái đích cuối cùng.
Đó là vì cái mục đích chung.
Vì cái lợi ích chung của Đảng.
Không hề vì cái lợi ích riêng tư.
Vâng, như chúng ta biết thì.
Cũng có rất nhiều các văn bản.
Về cái công tác cán bộ.
Đã được ban hành trong thời gian qua.
Nhưng mà chúng ta thấy là.
Nhân dân cũng vẫn cứ băn khoăn là.
Tại sao có rất nhiều cái văn bản như thế?
Nhưng cái việc thực hiện.
Nó vẫn chưa được đạt được hiệu quả.
Cao nhất. Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Cũng đã từng nói là.
Chúng ta có những nghị quyết.
Rất là đúng.
Rất là trúng.
Nhưng mà tại sao việc thực hiện?
Cái hiệu quả vẫn là thấp.
Thế thì bản thân ông có thể cho biết là.
Những cái kỳ vọng của các ông.
Về cái quy định 205 lần này.
Sẽ được thực hiện hiệu quả ra làm sao?
Tôi thì tôi thấy này.
Ngay sau khi Cách mạng Tháng 8 thành công.
Thì Bác Hồ đã đề cập cái việc này rồi.
Thích bổ nhiệm người nhà.
Thích bổ nhiệm người thân.
Cho rằng người nhà là tốt hơn người ngoài.
Đấy nó gần như một cái gì.
Đấy, một cái hiện tượng trong xã hội.
Một hiện tượng trong cuộc sống.
Không phải thời buổi.
Mà trước đây.
Mà tôi nghĩ rằng về sau.
Và ở nhiều nước khác.
Chắc chắn nó cũng sẽ có cái chuyện đó.
Vấn đề là nhiều hay ít.
Vấn đề là mình phải ngăn chặn nó.
Không để nó trở thành phổ biến.
Thì như anh Hà vừa nói.
Vừa rồi Đảng ban hành hàng loạt các quy định.
Chúng ta cái 205 này.
Phải kết hợp rất đồng bộ với cái.
Các nghị quyết, các quy định khác.
Mà theo tôi đầu tiên phải là.
Cái nghị quyết Trung ương 4.
Về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Chúng ta phải xử lý thật nghiêm.
Những trường hợp vi phạm.
Trước đây chúng ta đã xử lý.
Nhưng bây giờ phải xử lý nghiêm hơn.
Và chúng ta đã có một cái hành lang pháp lý.
Đó là các quy định.
Ví dụ như là 102 về xử lý cán bộ vi phạm.
Thí dụ như là 105 về phân cấp.
Quản lý cán bộ.
Và cái 205 vừa rồi.
Chúng ta dựa vào đó.
Cứ sai phạm chiểu theo các quy định đấy.
Đó chúng ta xử lý.
Thì nó sẽ cảnh báo.
Nó sẽ răn đe và sẽ ngăn chặn được.
Những hành động tiêu cực sau này về công tác cán bộ.
Xin mời ông Nguyễn Đức Hải.
Đúng ra là cái quy định này.
Nó là có hiệu ứng tốt trong xã hội đấy.
Chúng ta cũng phải nhớ rằng là.
Nó không thể như là.
Một cái phép thần thông biến hóa được.
Nó không là.
Một cái gọi là cái bùa hộ mệnh.
Một cái gì mà nó có thể là.
Nó chữa được bách bệnh.
Không phải như thế đâu.
Rõ ràng quá trình thực hiện.
Nó chính là cái khâu tổ chức thực hiện đấy.
Xây dựng đội ngũ cán bộ bây giờ.
Đâu có phải là trách nhiệm của Đảng.
Trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Cơ mà, trách nhiệm của toàn dân cơ mà.
Chính vì thế cho nên là.
Cùng đương thời, cùng một lúc với đó.
Thì rõ ràng chúng ta phải sử dụng rất nhiều biện pháp.
Những cái biện pháp khác nữa.
Chứ không phải chỉ có việc là.
Cứ ban hành được với cái quy định này.
Thế là coi tất cả là coi nó.
Thế nhưng mà rõ ràng tôi tin rằng.
Là căn cứ.
Vào cái quy định nội dung quy định hay là.
Của Bộ Chính trị này.
Chắc chắn nó sẽ có tác dụng.
Trong việc đấu tranh.
Chống tiêu cực trong công tác cán bộ.
Nó có tác dụng trong cái ngăn chặn.
Cái việc mà chạy chức chạy quyền.
Và rõ ràng.
Nó lại càng thể hiện một cái sự nghiêm minh.
Kỷ luật của Đảng.
Tôi nghĩ là nó có tác dụng rất mạnh đấy.
Bởi vì đây là một quyết tâm mới của Đảng.
Trong cái xu thế mà chúng ta đang thực hiện.
Nghị quyết Trung ương 4.
Trong cái nhiệm kỳ hàng loạt cán bộ cấp cao.
Thế bị xử lý, không còn vùng cấm.
Thì đây là một quyết tâm mới.
Mà tôi nghĩ rằng Đảng đã thực hiện được.
Nhưng cũng phải nói là.
Đây không phải là chỉ việc của Đảng.
Mà nó còn là trách nhiệm của mỗi cán bộ đảng viên.
Chúng ta cùng tham gia.
Như anh Đức Hà vừa nói.
Là của cả hệ thống chính trị.
Của mỗi cán bộ đảng viên.
Chúng ta phải tự mình trước hết.
Là không tham quyền cố vị không chạy.
Thứ hai là phải giám sát.
Trong quá trình thực hiện công tác cán bộ của cấp ủy.
Và giúp cho cấp ủy tổ chức Đảng.
Phát hiện ra những cái sai phạm để xử lý.
Qua ý kiến phân tích của hai vị khách mời.
Chúng ta có thể thấy.
Quy định 205 của Bộ Chính trị.
Là một tuyên bố kiên quyết và mạnh mẽ của Đảng.
Với việc kiểm soát quyền lực.
Chống lại việc chạy chức chạy quyền.
quy định hai trăm linh năm
Cũng đã đưa ra một chương trình hành động tổng thể.
Với các chế tài xử lý cụ thể.
Chúng ta hy vọng là quy định 205 này.
Sẽ được thực hiện một cách nghiêm minh.
Để bảo đảm rằng.
Các cán bộ đủ phẩm chất, năng lực.
Và uy tín sẽ được chọn lựa và.
Vào các vị trí xứng đáng.
Trong lực lượng lãnh đạo của Đảng và Nhà nước.
Và xã hội, phục vụ sự phát triển của đất nước.
Phục vụ nhân dân.
Đến để tham dự cuộc thảo luận.
Tại trường quay ngày hôm nay.
Và cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin hẹn gặp lại các bạn.
Trong khung giờ này tuần sau.